Thưa quý vị, những năm gần đây thì nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng đã thay đổi đáng kể.
Hình thức mua bán trực tuyến trở nên phổ biến ngay với cả các sản phẩm nông sản và thực phẩm chế biến.
Nhiều hợp tác xã nông nghiệp đã tăng cường ứng dụng công nghệ để phù hợp với khách hàng.
Thông qua hình thức này thì đã giúp cho người nông dân, doanh nghiệp giới thiệu và quảng bá được những sản phẩm đặc sản ở địa phương mình.
Góp phần lớn trong việc tiêu thụ nông sản.
Hợp tác xã Nông nghiệp Văn Đức, huyện Gia Lâm được biết đến là vùng trồng rau an toàn lớn nhất thủ đô.
Tất cả các khâu trồng, chăm sóc, thu hoạch rau đều có nhật ký ghi chép về chăm sóc cây trồng hay công đoạn tưới nước.
Đều được tự động hóa dưới sự giám sát của cán bộ Chi cục Bảo vệ thực vật Hà Nội.
Vì vậy, rau của Văn Đức có tem kiểm định và mã truy xuất nguồn gốc, được người tiêu dùng đón nhận.
Ngay cả trong thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhờ tham gia sàn thương mại điện tử.
Qua đó giữ được thị trường tiêu thụ ổn định hơn. Áp dụng các khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất thì giảm được cái chi phí, giảm được cái công lao động và mình sẽ giảm được cái thiệt hại do thiên tai.
Ra thì nó được an toàn, vì vậy mà cái việc tiêu thụ rau của bà con ra thị trường nó dễ dàng hơn và cái việc thu nhập nâng cao cái hiệu quả kinh tế của bà con và giữ được cái vùng sản xuất chuyên canh của Văn Đức.
Trong những năm gần đây, việc đưa sản phẩm nông nghiệp lên sàn thương mại điện tử.
Tại các hợp tác xã cũng chuyên nghiệp hơn.
Chẳng hạn doanh nghiệp này đã tạo ra website bán hàng.
Hay có những gian hàng riêng trên các sản thương mại uy tín.
Mã QR hay tem truy xuất nguồn gốc chỉ bằng một cú đúp chuột.
Gắn tem truy xuất nguồn gốc lên tất cả các con cá, kể cả khi mà cá đã chế biến.
Cho nên là khách hàng rất là yên tâm.
Chuyển đổi số cho các hợp tác xã được coi là vấn đề then chốt.
Quyết định được sự phát triển bền vững của các mô hình hợp tác xã.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số trong các hợp tác xã.
Từ đó thúc đẩy nền nông nghiệp phát triển, nâng tầm vị thế nông sản Việt.
Mô hình hợp tác xã kiểu mới đang giúp cho các hộ nông dân giảm chi phí sản xuất.
Tạo ra các sản phẩm nông nghiệp chất lượng, an toàn, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Tuy nhiên, dù khá đa dạng nhưng vẫn thiếu các mô hình hợp tác xã tiêu biểu để nhân rộng.
Giải quyết khó khăn này thì Cục Kinh tế Hợp tác và Phát triển Nông thôn.
Đã xây dựng diễn đàn kết nối xây dựng mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Và có tên là Co op 66.
Tham gia diễn đàn này, các hợp tác xã sẽ được hỗ trợ hoạt động.
Và đặc biệt là chuyển đổi số hiệu quả.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.